Chùa Linh Ứng để hỏi rõ. Tại đây, anh Phú phản ứng nên hai bên xảy ra xô xát và anh Phú bị đưa lên xe ô tô, buộc phải viết giấy trả hết số tiền 150 triệu đồng đã nợ Hào.
Trên đường trả anh Phú về thì cả nhóm bị lực lượng công an phát hiện.
Thưa quý vị, các đối tượng hoạt động cho vay tín dụng đen thì đang càng ngày càng thể hiện được nhiều chiêu trò mánh khóe để siết nợ đối với các con nợ.
Ví dụ điển hình là trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Thời gian gần đây, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai nắm được thông tin về một nhóm đối tượng bên ngoài xã hội có dấu hiệu cho hàng trăm công nhân trong khu công nghiệp Xuân Lộc vay nặng lãi.
Và theo thỏa thuận thì sau khi vay tiền, người vay phải thế chấp sổ bảo hiểm xã hội hoặc là thẻ rút tiền ATM và phải cung cấp mật khẩu để chúng có thể chủ động rút tiền.
Để phòng ngừa hậu quả xấu có thể xảy ra xung quanh hành vi này, Công an huyện Xuân Lộc đã vào cuộc điều tra xác minh nhằm xử lý theo pháp luật.
Khoảng 12 giờ ngày 26 tháng 9 năm 2019, ba đối tượng đang có hành vi dùng thẻ ATM rút tiền để trừ nợ của một số công nhân trên địa bàn đã bị lực lượng chức năng phát hiện, tạm giữ, gồm Nguyễn Hoài Nam, Nguyễn Hoài Như Hoàng, em ruột Nam và Nguyễn Văn Rim, đều thường trú huyện Xuân Lộc.
Qua điều tra ban đầu, Nam và Rim khai, trong thời gian làm công nhân tại khu công nghiệp huyện Xuân Lộc, biết nhiều công nhân có nhu cầu vay tiền để tiêu xài cá nhân.
Do vậy, từ năm 2016 đến nay, cả hai đã lấy tiền của cá nhân và gia đình.
Thì hiện nay là tiếp tục để điều tra khai thác.
Người có nhu cầu vay trực tiếp đến nhà Nam hoặc Rim thỏa thuận và làm hợp đồng với số tiền thấp nhất là 2 triệu đồng.
Cao nhất khoảng 60 triệu đồng, tùy vào mức lương của người vay.
Theo thỏa thuận, người vay phải thế chấp thẻ tín dụng ATM, đồng thời cung cấp mật khẩu thẻ để các đối tượng rút tiền.
Đến ngày mùng 10 hoặc ngày 25 hàng tháng khi các công ty trả lương công nhân.
Nam và Rim trực tiếp cầm thẻ ATM của người vay đến các trụ ATM của ngân hàng.
Tại khu công nghiệp Xuân Lộc rút tiền. Lúc đầu này kia thì người ta nói làm công ty này kia, cái thẻ này kia, người ta để cái thẻ để cho em làm đồng tiền. Cái hàng tháng em rút ra thì em cứ trừ tiền lời đi.
Ví dụ như chị có tiền gốc là chị trả tiền gốc cho em, chị lấy thẻ về, mà không có thì cứ để đó chị đóng lời cho em, hoặc là anh chị đóng lời cho em gì đó. Ngoài ra, Nguyễn Hoài Nam còn thuê em trai là Nguyễn Hoài Như Hoàng.
Cùng đến các trụ ATM để rút tiền của người vay. Mỗi lần đi rút tiền, Nam trả công cho Hoàng từ hai.
Sau khi rút tiền, các đối tượng sẽ trừ đi lãi và gốc. Nếu người vay trả hết tiền gốc và lãi sẽ được nhận lại thẻ ATM.
Còn nếu chỉ trả lãi mà không trả tiền gốc thì các đối tượng sẽ tiếp tục giữ lại thẻ.
Chỉ trả cho người vay số tiền lương còn dư sau khi đã trừ tiền lãi.
Ngoài ra, quá trình cho vay, các đối tượng còn yêu cầu người vay thế chấp sổ bảo hiểm xã hội.
Và làm hợp đồng cho vay tiền với lãi suất thấp hơn thực tế.
Nhằm hợp thức hóa hình thức vay.
Cũng như che giấu hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình khám xét chỗ ở của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện tạm giữ 260 thẻ tín dụng.
Hơn 200 triệu đồng, 121 hợp đồng vay tiền, 120 sổ bảo hiểm xã hội và 4 điện thoại di động các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với ba đối tượng trên để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tô Tuấn Hiền, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A thuộc xã Lộc Tiến, huyện Phú Lộc.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xe ô tô đầu kéo.
Kéo theo rơ móc có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra xe ô tô do Tô Tuấn Hiền điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 54 thùng thuốc lá do nước ngoài sản xuất với tổng cộng trên 26.000 gói.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao cho công an huyện Phú Lộc để tiếp tục tiến hành điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang lại vừa bắt quả tang thêm một phương tiện thủy.
Trọng tải 18 tấn đang khai thác cát trái phép trong đêm.
Cụ thể vào khoảng 23 giờ đêm qua, khi đang tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Hậu.
Đoạn thuộc xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, lực lượng thủy đội thuộc phòng cảnh sát đường thủy.
Công an tỉnh An Giang bắt quả tang một phương tiện mang số hiệu AG 12000 do Trần Văn Trưng và Trần Văn Béo.
Cùng chú tại huyện Chợ Mới đang vận hành máy bơm hút cát trực tiếp từ lòng sông vào phương tiện.
Được khoảng 10 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai người không xuất trình được giấy tờ có liên quan.
Được biết phương tiện là do Lê Phước Mỹ cùng chú tại huyện Chợ Mới làm chủ.
Tại cơ quan công an, Trưng và Béo khai nhận làm thuê cho Lê Phước Mỹ.
Vụ việc đang được thủy đội phòng cảnh sát đường thủy tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin từ Công an tỉnh Bình Thuận, ngày hôm nay đơn vị này cho biết đã thông báo cho công an một số tỉnh.
Thành phố để truy xét chiếc xe ô tô gây tai nạn làm hai người.
Thiệt mạng rồi bỏ trốn.
Vào dạng sáng ngày 29 tháng 9, anh Đỗ Tất Phong, 43 tuổi, trú tại huyện Tuy Phong.
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 36 B6 46138 chở một nam thanh niên lưu thông theo quốc lộ 1.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phan Thiết.
Khi cả hai đến đoạn qua xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Thì bị một ô tô cán qua người làm cả hai thiệt mạng tại chỗ, gây tai nạn chết người.
Nhưng ô tô này không dừng lại mà bỏ trốn.
Một kính chiếu hậu của ô tô rơi.
Cạnh xe máy nạn nhân tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khám nghiệm hiện trường.
Trưng cầu giám định tử thi, đồng thời thông báo phối hợp với các lực lượng chức năng.
Truy xét chiếc xe bỏ trốn.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Mai Văn Thi sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Chánh Thắng, xã Cát Thành, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đối tượng Đặng Trần Anh Tuấn sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Hy, xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Nhật sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 14, khu vực 3, phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.